Thưa quý vị và các bạn, Bộ Y tế cho biết trong ngày 10 tháng 8, 4.428 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, đủ điều kiện xuất viện trở về nhà.
Tiếp tục theo dõi theo quy định, nâng tổng số ca bệnh được điều trị khỏi của cả nước lên 80.348 bệnh nhân.
Về tình hình lây nhiễm, tính từ 18 h ngày 10 tháng 8 đến 6 giờ sáng nay, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.802 ca nhiễm mới.
Trong đó có 10 ca nhập cảnh, còn lại ghi nhận ở trong nước.
Trong khi đó, trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 11 tháng 8, thủ đô ghi nhận 25 ca mắc mới.
Trong đó có 18 ca tại khu vực cách ly và 7 ca tại cộng đồng.
Các ca mắc phân bố theo quận huyện cụ thể là Đống Đa 8 ca, Thường Tín 6 ca, Thạch Thất 4, Thanh Trì 3, Hoài Đức 2, Đông Anh 1 và Ba Đình 1.
Thưa quý vị và các bạn.
Khi đang trực chốt tại vòng xoay Nguyễn Văn Linh, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận một nam thanh niên.
Đến nhờ hỗ trợ đưa cha của mình đi cấp cứu.
Nhận thấy tình hình khẩn cấp, đồng chí Đại úy Phan Thành Nghĩa đã báo cáo về đơn vị, xin ban chỉ huy trưng dụng xe ô tô tải nâng đặc trủng.
Cùng với đồng chí Thượng úy Hoàng Như Mai nhanh chóng đưa người bệnh đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu và hỗ trợ đưa xe máy bị hư hỏng về tận nhà.
Người bệnh tên là Nguyễn Văn Giới, trú tại huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Ông Giới có tiền sử bị bệnh tim.
Vào trưa ngày 10 tháng 8, ông bị lên cơn nhồi máu cơ tim, được gia đình đưa vào trạm y tế địa phương để cấp cứu.
Bác sĩ sơ cấp cứu và thông báo với gia đình trường hợp của ông rất nguy kịch, cần phải chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy để điều trị.
Hai người con trai của ông vội lấy xe máy chở ông lên thành phố Hồ Chí Minh để chữa bệnh.
Khi đi đến vòng xoay Nguyễn Văn Linh thì xe bị hỏng động cơ, không thể đi được nữa.
Lúc này một người con trai đỡ ông vào lề đường, người còn lại vội vã tìm cách đưa cha đến bệnh viện trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, đang trong thời điểm giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16, không gọi được xe taxi, cũng không nhờ được ai trợ giúp.
Hai anh em đã chạy đến chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 nhờ lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ.
Nhờ có sự giúp đỡ kịp thời, ông Giới đã qua cơn nguy hiểm và đang dần hồi phục sức khỏe.
Gia đình ông vô cùng cảm kích hành động đẹp của các chiến sĩ cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh.
Song song với việc giữ gìn an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an thành phố còn làm tốt công tác hỗ trợ.
Giúp đỡ người dân gặp khó khăn trong thời điểm dịch bệnh, góp phần tô đẹp thêm hình ảnh của người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Mới đây trên mạng xã hội đã lan truyền thông tin về một số thay đổi trong thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã khẳng định đây là tin giả.
Cụ thể, thông tin về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 lan truyền trên nhiều trang fanpage như.
Đề thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia về tự luận như trước, đưa tác phẩm văn học ngoài chương trình vào thi.
Hay các trường đại học đồng loạt thi riêng.
Những thông tin này đã thu hút hàng nghìn lượt yêu thích, bình luận và chia sẻ.
Nhiều học sinh và phụ huynh có con em sinh năm 2004 tỏ ra lo lắng với những thông tin này.
Tuy nhiên sáng nay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phát cảnh báo.
Những nội dung trên là không chính xác.
Vì vậy cộng đồng mạng cần cảnh giác.
Đồng thời, Bộ cho biết đã thông báo đến các bộ phận chức năng để giải quyết vụ việc.
Vâng thưa quý vị.
Thời gian qua, bên cạnh việc đối phó với làn sóng dịch bệnh thứ tư bùng phát mạnh, diễn biến phức tạp.
Thì trên không gian mạng chúng ta cũng đang phải chống chọi với một loại dịch bệnh nguy hiểm không kém.
Đó là tin giả.
Tin giả có đất sống một phần là do sự thiếu cảnh giác.
Thiếu trách nhiệm của chính người dùng internet và mạng xã hội tại nước ta.
Trước thực trạng này, các cơ quan chức năng đã tích cực phối hợp.
Phát hiện xử lý nghiêm những trường hợp đăng tải, phát tán tin giả, tin sai sự thật.
Mới đây, mạng xã hội lan truyền một thông tin giả về một bác sĩ rút ống thở của mẹ đẻ.
Để nhường cho sản phụ song sinh.
Câu chuyện không có thật này được lan truyền với tốc độ chóng mặt.
Chỉ vì sự cả tin, thiếu trách nhiệm trong chia sẻ thông tin của người dùng mạng xã hội.
Sau sự việc trên, Trung tâm xử lý tin giả Việt Nam thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã xử phạt hai tài khoản Facebook đăng tin giả này, mỗi người 5 triệu đồng.
Đồng thời có khuyến cáo cộng đồng mạng, nhất là các phóng viên không chia sẻ trên mạng xã hội.
Nếu nội dung thông tin chưa được kiểm chứng. Nhà báo không được phép đưa cái gì mà chưa được kiểm chứng. Nhà báo không được suy diễn.
Tất cả những cái đó điều đó thì đều là vi phạm cái quy tắc ứng xử của báo chí trên mạng xã hội. Theo thống kê, 6 tháng đầu năm nay, trung tâm cũng đã nhận được hơn 1,1 nghìn lượt báo cáo tin giả.
Xuất hiện nhiều nhất trên các trang mạng xã hội xuyên biên giới như Facebook, YouTube, TikTok.
Sau quá trình xác minh, trung tâm đã công bố dán nhãn 38 tin giả, tin sai sự thật.
Nội dung chủ yếu liên quan đến dịch COVID-19.

Cùng với hành vi đăng tải thông tin xúc phạm lực lượng phòng chống dịch COVID-19, Công an thành phố Cần Thơ đã triệu tập và xử phạt một cá nhân.
Tại trụ sở công an xã Trường Long, huyện Phong Điền, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an thành phố Cần Thơ đã làm việc với một cô gái sinh năm 1994, trú tại huyện Phong Điền.

Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hà Văn Huân, trú tại thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên khởi tố để điều tra.
Theo điều tra ban đầu, Hà Văn Huân thông qua nhiều mối quan hệ đã vay 500 triệu đồng của chị Triệu Thị Hiên ở thành phố Vĩnh Yên và thế chấp bằng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên hộ ông Hà Văn Đoàn là bố đẻ của Huân.
Đến hẹn trả tiền, chị Hiên nhiều lần liên lạc với Huân để đòi nhưng không liên lạc được nên đã làm đơn trình báo.
Với cơ quan công an. Quá trình điều tra xác định, Huân đã sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả của hộ ông Hà Văn Đoàn để vay tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý.
Tổ chức chơi hụi, thu tiền hụi nhưng sử dụng không đúng mục đích dẫn đến việc không thể chi trả hơn 5 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Kim Anh ở huyện Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam để tiến hành điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thị Kim Anh làm nghề buôn bán tại chợ Vườn Lài, thành phố Tam Kỳ. Từ năm 2000, đối tượng tổ chức chơi hụi với vai trò cầm cái.
Việc chơi hụi được thực hiện theo thỏa thuận, không lập danh sách.
Lợi dụng sự tin tưởng của người chơi, Kim Anh đã thu tiền hụi của nhiều người nhưng sử dụng số tiền đó không đúng mục đích như cho vay lãi nặng, cho vay lấy lãi, trả nợ.
Đến năm 2020, Kim Anh tiếp tục thu tiền của nhiều người, dẫn đến việc nợ hụi trên 5 tỷ đồng.
Quá trình làm việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thu giữ được 6 cuốn sổ mà đối tượng dùng để ghi nhận việc thu tiền của 63 người chơi.
Đã bắt được nghi phạm liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng khiến ba người trong một gia đình ở.

Đến làm việc để phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ án mạng.
Thưa quý vị, vào ngày 10 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn đã ký văn bản gửi Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu hạn chế tối đa số lượng chuyến bay đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải cho hay đã nhận được công văn của Cục Hàng không Việt Nam về việc dừng hoạt động vận chuyển hành khách thường lệ giữa các địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam căn cứ quy định hiện hành, bám sát chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch.
Kịp thời chủ động điều phối các hãng hàng không Việt Nam khai thác vận chuyển hành khách phù hợp với tình hình và diễn biến của dịch bệnh.
Theo đó, ưu tiên phục vụ công tác công vụ, nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh, hạn chế tối đa số lượng chuyến bay đến sân bay quốc tế Nội Bài đối với đường bay giữa Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội.
Căn cứ nhu cầu thực tế có thể giảm khai thác xuống dưới hai chuyến khứ hồi trong một ngày.
Thưa quý vị, thông tin chính phủ giảm giá điện lần thứ tư trong những ngày cả nước căng mình chống dịch đã nhận được sự đồng lòng và phấn khởi của rất nhiều người dân.
Quyết định kịp thời này đã làm tăng thêm quyết tâm chống dịch trên cả nước.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng. Gia đình chị Linh sử dụng nhiều điện cho máy tính cũng như các thiết bị khác.
Khi nghe thông báo được giảm giá điện sinh hoạt lần này, chị Linh rất cảm kích.
Động thái mà giảm tiền điện sẽ giúp góp phần bớt khó khăn đi rất là nhiều, tôi đánh giá là như thế.
Chính sách này của nhà nước trong cái thời kỳ, trong cái thời gian này thì là rất là giúp cho người dân được rất là nhiều những cái tiện ích.
Giảm được cái chi phí mà tiết kiệm cho người dân.
Đợt giảm tiền điện lần thứ tư sẽ tập trung vào các nhóm khách hàng sử dụng điện cho mục đích sinh hoạt.
Tại các tỉnh, thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội từ 30 tháng 7 năm 2021 theo chỉ thị số 16.
Và nhóm khách hàng thứ hai là các cơ sở cách ly, người bị nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19 cũng được giảm giá điện, tiền điện trong đợt này.
Cụ thể sẽ giảm 15% tiền điện trước thuế VAT trên hóa đơn tiền điện cho khách hàng sử dụng đến 200 kWh trên tháng.
Giảm 10% tiền điện trước thuế VAT trên hóa đơn tiền điện cho các khách hàng sử dụng trên 200 kWh trên tháng.
Thời gian hỗ trợ giảm tiền điện cho khách hàng sử dụng điện là 2 tháng, tại các kỳ hóa đơn tháng 8 và tháng 9 năm 2021.
Theo ước tính, tổng số tiền giảm giá điện, giảm tiền điện của đợt 4 này là khoảng 2.500 tỷ đồng.
Các cấp đảng chính quyền từ trung ương đến địa phương thì cũng đã có rất là nhiều các cái gói hoạt động để nhằm hỗ trợ cho.
Các gia đình có hoàn cảnh khó khăn và đặc biệt là các doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cũng thấy được là những cái việc làm đấy của Đảng, của Chính phủ, của nhà nước là cũng rất là hợp lòng dân.
Và cũng rất là thiết thực và cũng rất là ý nghĩa trong cái bối cảnh diễn biến dịch Covid 19.
Thời điểm này làm cho sức mua của toàn xã hội được giữ vững hoặc là được hỗ trợ thì sẽ tốt cho nền kinh tế.
Nên thành ra là vào thời điểm khủng hoảng mà nhà nước có những biện pháp để cho dân chúng.
Bớt lo của doanh nghiệp cũng bớt lo, nếu mà giảm giá của các dịch vụ cơ bản thì cũng là điểm tốt để mà cho sức mua của dân chúng được tăng lên.
Từ năm 2020 đến nay, để góp phần chung tay cùng cả nước phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chính phủ đã quyết định giảm giá điện, giảm tiền điện cho các đối tượng sử dụng điện trong 4 đợt.
Với tổng số tiền là hơn 16.300 tỷ đồng.
Điều này thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Đến đời sống người dân, góp phần tạo sự đồng thuận của nhân dân trong việc chung tay cùng cả nước sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Liên quan đến vụ phát hiện ba căn nhà chứa đầy hàng lậu tại phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Thị Dũng, chú tại thành phố Châu Đốc.
Và Lê Văn Lên, chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang về hành vi buôn lậu.
Trước đó vào ngày 27 tháng 2, tổ công tác phòng chống buôn lậu công an tỉnh phối hợp cùng công an phường Vĩnh Ngươn.
Thành phố Châu Đốc, kiểm tra hành chính ba căn nhà trên địa bàn phường, gồm nhà số 276 đường Tuy Biên, khóm Vĩnh Chánh 2.
Nhà số 142 đường Phan Xích Long, khóm Vĩnh Tân và nhà số 193 đường Tuy Biên, khóm Vĩnh Chính 2.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ trong ba căn nhà trên hơn.
1.140 sản phẩm và trên 1,3 tấn hàng hóa có xuất xứ từ nước ngoài không có hóa đơn chứng tử.
Qua quá trình điều tra xác định có dấu hiệu tội phạm buôn lậu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình.